Một người phát ngôn của Ủy ban châu Âu EC cho biết các biện pháp trừng phạt của Liên minh châu Âu EU.
Đối với việc nhập khẩu dầu mỏ của Nga qua đường biển sẽ được áp đặt với thời hạn theo từng giai đoạn.
Là 6 tháng đối với dầu thô và 8 tháng đối với các sản phẩm dầu tinh chế.
Thời gian biểu trên thì sẽ có hiệu lực sau khi các lệnh trừng phạt được chính thức thông qua.
Dự kiến đại sứ các nước EU sẽ thông qua các lệnh cấm vận nhập khẩu dầu của Nga trong tuần này.
Trước đó, trong ngày làm việc đầu tiên của Hội nghị thượng đỉnh bất thường EU từ ngày 30 đến 31 tháng 5.
Các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí về nguyên tắc cắt giảm 90% lượng dầu mỏ nhập khẩu từ Nga vào cuối năm nay.
Đồng thời giải quyết những bế tắc trong đàm phán với Hungary về gói trừng phạt được cho là nghiêm ngặt nhất của EU nhằm vào Moscow.
Hiện nay hơn 60% lượng dầu của Nga mà EU nhập khẩu được vận chuyển bằng đường biển, khoảng 30% còn lại là thông qua đường ống dẫn dầu Druzhba.
Theo đó, lệnh cấm vận dầu mỏ của EU nhằm vào Nga sẽ ngay lập tức được áp dụng đối với lượng dầu mỏ được vận chuyển qua đường biển nói trên.
Mức cấm vận sẽ tăng lên 90% một khi Ba Lan và Đức, hai nước có kết nối với đường ống dẫn dầu Druzhba.
Ngừng nhập khẩu qua tuyến đường này vào cuối năm nay.
Và 10% còn lại sẽ tạm thời được miễn cấm vận để Hungary cùng với Slovakia và Cộng hòa Séc vẫn nhập khẩu được dầu.
Thông qua tuyến đường ống vốn không dễ dàng thay thế này.